Trong những năm gần đây thì nhu cầu giám sát an ninh tại Việt Nam là rất lớn.
Tuy nhiên, trên thị trường hiện nay phần lớn là camera trôi nổi.
Điều này tiềm ẩn rất nhiều rủi ro, mất an toàn an ninh thông tin cho người sử dụng.
Những thiết bị giám sát không an toàn có thể là tiền đề cho những cuộc tấn công mạng quy mô lớn.
Và ảnh hưởng đến cả an ninh quốc gia.
Trước thực tế này, thì công ty cổ phần VNPT Technology đã nghiên cứu phát triển.
Và làm chủ sản phẩm camera thông minh Home Vision.
Đảm bảo kiểm soát an toàn thông tin từ thiết bị phần cứng cho tới các ứng dụng phần mềm. Camera thông minh là một phần trong giải pháp tổng thể ngôi nhà thông minh do VNPT Technology nghiên cứu phát triển. Giải pháp bao gồm IP camera, nền tảng quản lý dành cho nhà cung cấp dịch vụ và ứng dụng trên thiết bị di động thông minh.
Cho khách hàng. Được nghiên cứu phát triển với mục tiêu mang đến một cuộc sống an toàn hơn, Home Vision đáp ứng mọi nhu cầu giám sát tại các hộ gia đình, giúp gia chủ yên tâm hơn khi vắng nhà.
Không chỉ hoạt động như một hệ thống giám sát độc lập.
Home Vision có thể tích hợp với các hệ thống của bên thứ ba.
Và kết hợp với các giải pháp khác như tòa nhà thông minh.
để đáp ứng các nhu cầu đa dạng của người dùng.
Trong kỷ nguyên số hóa về mọi lĩnh vực.
Việc gia nhập thị trường IP camera của tập đoàn VNPT một lần nữa khẳng định.
Sự hội nhập kịp thời của các sản phẩm, giải pháp do chính người Việt làm chủ công nghệ.